Trong hai ngày 27 và 28 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 20 bị cáo về tội mua bán tài liệu bí mật nhà nước.
Đây là vụ án liên quan đến việc mua bán đề thi tại kỳ thi nâng ngạch công chức thăng hạng viên chức tỉnh Lạng Sơn và kỳ thi tuyển dụng công chức tỉnh Lạng Sơn năm 2021.
Sau khi xem xét các tình tiết giảm nhẹ, hội đồng xét xử đã tuyên phạt 20 bị cáo phạm tội mua bán tài liệu bí mật nhà nước.
Trong đó bị cáo Đinh Thị Giang lĩnh án 4 năm 6 tháng tù, truy thu số tiền 480 triệu đồng còn lại do hưởng lợi bất chính.
Hoàng Trung Mạnh 3 năm 6 tháng tù, Hoàng Thanh Thảo 3 năm 6 tháng tù, Nông Thị Hòa 3 năm tù.
Các bị cáo này đều bị phạt bổ sung 30 triệu đồng và cấm đảm nhiệm chức vụ trong 3 năm sau khi chấp hành án.
Sáu bị cáo còn lại hưởng mức án treo. Trong số này có 15 bị cáo bị phạt bổ sung 20 triệu đồng, một bị cáo không áp dụng phạt tiền.